Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486/20A Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành
Phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái. Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng. Đối tượng này cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải. Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.